Nhân kỷ niệm 90 năm ngành tuyên giáo Trung ương, chiều nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp mặt hơn 220 đại biểu tiêu biểu.
Là các nhà tri thức, nhà khoa học, nhà văn nghệ sĩ nhằm lắng nghe các nhà khoa học, các văn nghệ sĩ hiến kế để xây dựng đất nước.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định hiện tài là nguyên khí quốc gia, Đảng và Nhà nước rất quan tâm xây dựng đội ngũ trí thức.
Nhà khoa học luôn trân trọng và tạo mọi điều kiện thuận lợi để đội ngũ tri thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Nhằm đóng góp nhiều hơn cho đất nước. Điều này khẳng định trong cương lĩnh chính trị đầu tiên của Đảng năm 19.
Đề cương văn hóa năm 1943 và gần đây nhất là nhiều nghị quyết quan trọng.
Của Đảng, của Quốc hội, của Chính phủ. Chính phủ cũng đã ban hành triển khai nhiều cơ chế chính sách ưu tiên phát triển đội ngũ trí thức, tôn trọng bảo đảm quyền tự do sáng tạo.
Gắn với trách nhiệm xã hội của văn nghệ sĩ trí thức đối với sự nghiệp văn hóa dân tộc.
Chúng ta cần có thêm nhiều hình thức vinh danh và tưởng thưởng xứng đáng hơn nữa cho đội ngũ khoa học trí thức, văn nghệ sĩ.
Cả về vật chất lẫn tinh thần, đặc biệt là kiến tạo môi trường tự do sáng tạo.
Tôi nghĩ không có phần thưởng nào.
Được đội ngũ trí thức, nhà khoa học và văn nghệ sĩ đón nhận nhiệt thành hơn phần thưởng mà tôi đã nêu, môi trường tự do sáng tạo.
Chúng ta thường nói nhiều đến vai trò, những đóng góp của đội của chúng ta đối với đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Thì chúng ta cũng nói đến những nguyện vọng của nhà trí thức, khoa học và nghệ sĩ đối với chúng ta.
Thì Đảng, Nhà nước thấy rõ vấn đề này.
Những nguyện vọng gì, những khó khăn nào nhà nước, Đảng, nhà nước.
Chia sẻ để khoa học, công nghệ, trí thức, văn nghệ sĩ có điều kiện đóng góp đất nước tốt hơn.
Trong xu thế toàn cầu hóa, sự nảy nở của nền kinh tế tri thức, cách mạng khoa học công nghệ từ thế kỷ 21 trở đi không phải tài nguyên tự nhiên.
Không phải đất đai mà con người mới là chất xám và khả năng sáng tạo của mình mới chính là thứ tài nguyên quý giá nhất.
Tri thức là thứ tài nguyên duy nhất càng khai thác càng sinh sôi nảy nở.
Những kết quả thành tiệu do đội ngũ trí thức.
Nhà khoa học, văn nghệ sĩ đóng góp là quan trọng, song vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, hội nhập quốc tế sâu rộng, phát triển bền vững đất nước trong thời kỳ mới.
Đội ngũ trí thức tuy đã gia tăng về số lượng và trình độ nhưng còn thiếu trí thức đầu ngành, tổng công trình sư.
Các chuyên gia có khả năng chủ trì thực hiện các chương trình, dự án nghiên cứu lớn quốc gia và quốc tế.
Cái này cái khuyết điểm của nhà nước, của chính phủ hay là do cái công tác tổ chức chúng ta.
Để có những nhà khoa học lớn hơn nữa để đóng góp cho sự phát triển đất nước.
Tôi lắng nghe ý kiến các vị hôm nay và sẽ có những cái báo cáo cần thiết của Bộ Chính trị.
Cùng ban tuyên giáo để có những cái cách tổ chức phù hợp để có nhiều nhà khoa học lớn đóng góp xây dựng đất nước.
Trong lĩnh vực văn hóa, văn nghệ còn ít tác phẩm có giá trị cao về những thành tựu có tính lịch sử công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Vẫn còn một bộ phận trí thức, văn nghệ sĩ chưa có ý thức rõ bổn phận của mình đối với đất nước.
Chưa tâm quyết, chưa đầu tư nhiều thời gian cho học tập, nghiên cứu để nâng cao trình độ.
Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đặt niềm tin tưởng và sự kỳ vọng vào đội ngũ trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ.
Thủ tướng mong muốn giới khoa học, trí thức và các văn nghệ sĩ tiếp tục cống hiến nhiều hơn nữa.
Mang lại những điều tốt đẹp nhất cho nhân dân, góp phần xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh.
Trong một thế giới phẳng, thách thức đặt ra đối với văn nghệ sĩ, trí thức, nhà khoa học chính là.
Gìn giữ, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa lịch sử truyền thừa ngàn năm của dân tộc, hòa nhập chứ không hòa tan.
Các văn nghệ sĩ, trí thức ngày nay cũng chính là những chiến sĩ luôn đề cao cảnh giác.
Tinh thần đấu tranh trên mọi mặt trận, phải biết cách truyền cảm hứng, khơi gợi ý thức trong giới trẻ.
Về cội nguồn, về tổ tiên, về tinh thần, lý tưởng phụng sự quốc gia độc lập, tự cường, thịnh vượng.